Mà huyện Hoành Bồ đã xây dựng thành công vùng trồng hoa cảnh tập trung chất lượng cao.
Trong những năm vừa qua thì chúng tôi đã quy hoạch cái vùng trồng hoa của huyện Hoành Bồ với diện tích trên 100 hectare.
Và đến nay thì cũng đã triển khai được trên 70 hectare.
Với sự hỗ trợ của Sở Khoa học Công nghệ thì huyện Hoành Bồ đã triển khai dự án ứng dụng khoa học công nghệ.
Để phát triển vùng trồng hoa chất lượng cao trên địa bàn huyện Hoành Bồ.
Và với dự án, thông qua cái dự án này thì hiện nay Hoành Bồ đã hoàn toàn chủ động được cái công nghệ.
Từ sản xuất giống hoa lan đến điều khiển để cho hoa lan ra hoa đúng theo mong muốn của mình để tăng giá trị kinh tế của cây lan.
Và hiện nay thì trên địa bàn của huyện đã có cơ sở sản xuất giống hoa lan.
Bằng phương pháp nuôi cấy mô với quy mô trên 1 triệu.
Cây giống hoa một năm.
Nhờ có những chính sách hỗ trợ hợp lý cũng như sự kết nối kịp thời và hiệu quả giữa nhà khoa học và các đơn vị sản xuất của chính quyền địa phương.
Mà từ nhiều năm nay, Hoành Bồ đã trở thành vựa hoa nổi tiếng của Quảng Ninh.
Nhất là sau khi Chi cục Sở hữu trí tuệ cấp chứng nhận nhãn hiệu tập thể, hoa Hoành Bồ càng khẳng định thêm uy tín với người tiêu dùng.
Mới đây nhất, Hoành Bồ đã có những doanh nghiệp mạnh dạn đầu tư ứng dụng công nghệ để trồng hoa lan trong nhà lưới hiện đại.
Và được chuyển giao công nghệ sản xuất giống hoa lan trong phòng thí nghiệm của trường Đại học Nông nghiệp.
Điều này đã góp phần làm phong phú và tăng thêm hiệu quả cũng như giá trị của sản phẩm hoa hoành bồ nói chung.
Và tạo ra một lượng việc làm ổn định cho người dân trên địa bàn.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong 2 năm qua, toàn tỉnh Quảng Ninh có 582 dự án.
Phương án phát triển sản xuất được phê duyệt và thực hiện.
Tổng nguồn vốn đầu tư trong 2 năm đạt trên 562 tỷ đồng, trong đó ngân sách hỗ trợ là 62,9 tỷ đồng, tương đương với 11,2.
Còn nguồn lực xã hội chiếm tới 88%, tức là cứ một đồng ngân sách lôi kéo thu hút được 10 đến 12 đồng đầu tư ngoài ngân sách.
Sự chủ động của chính quyền địa phương cũng như các chính sách thu hút nguồn lực ngoài quốc doanh.
Đã giúp khoa học công nghệ trở thành động lực quan trọng để tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh đạt hiệu quả như nghị quyết đầu nhiệm kỳ.